Hoạt động hưởng ứng phong trào Tết trồng cây theo lời dạy của Bác Hồ, hưởng ứng chương trình trồng mới 1 tỷ cây xanh giai đoạn 2021-2025 với thông điệp Vì một Việt Nam xanh của Thủ tướng Chính phủ và hưởng ứng lễ phát động Tết trồng cây năm 2024 vì một Việt Nam xanh do Bộ Công an phát động.
Hoạt động thường niên tạo không khí thi đua sôi nổi cũng là dịp sinh hoạt chính trị, tuyên truyền cho cán bộ chiến sĩ, đoàn viên, hội viên của Viện Khoa học và Công nghệ tiếp tục học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, tích cực thi đua hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Cùng với hoạt động trồng cây xanh, Viện Khoa học và Công nghệ cũng đã trao tặng một tủ sách tri thức kỹ năng và nhiều món quà ý nghĩa cho gần 60 cháu có hoàn cảnh khó khăn đang được nuôi dưỡng chăm sóc tại Trung tâm Bảo trợ xã hội Chùa Bồ Đề, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Tổng trị giá các phần quà là khoảng 20 triệu đồng. Đây là sự sẻ chia ấm áp, thể hiện tình cảm, trách nhiệm xã hội, động viên các em có thêm động lực vươn lên trong cuộc sống.
Nhân dịp kỷ niệm 114 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ.
Mùng 8 tháng 3, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Hội Phụ nữ Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức lễ meeting kỷ niệm và triển khai công tác Hội Phong trào Phụ nữ 2024.
Hòa chung với truyền thống của phụ nữ lực lượng công an nhân dân, khắc ghi lời dạy của Bác Hồ, phụ nữ phải nâng cao tinh thần làm chủ, cố gắng học tập và phấn đấu, phải xóa bỏ tư tưởng bảo thủ, tự ti, phát triển trí khí tự cường, tự lập.
Bằng nhiều biện pháp thích hợp, Hội Phụ nữ Học viện Cảnh sát Nhân dân đã triển khai đến từng cán bộ, hội viên theo tinh thần của Bác thông qua việc tích cực học tập và làm theo chủ trương, đường lối của Đảng, Nhà nước và của ngành, tích cực học tập tư tưởng Hồ Chí Minh, học tập 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Thông qua việc học tập đó, hội viên đã có sự chuyển biến mạnh mẽ trong ý thức và hành động, luôn chủ động sáng tạo, thi đua phấn đấu, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị, xây dựng gia đình no ấm, bình đẳng, tiến bộ, hạnh phúc. Năm 2024, tiếp tục phát huy những

hội viên đã có sự chuyển biến mạnh mẽ trong ý thức và hành động sáng tạo thi đua phấn đấu